Theo thông tin từ Đại sứ quán Anh tại Việt Nam cho biết, Đại sứ Anh Gareth Ward đã làm clip tiếng Việt cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ công dân và du khách Anh.
Trong clip của mình thì đại sứ mong muốn được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các y bác sĩ và những cơ quan chính phủ Việt Nam đã giúp hỗ trợ các công dân Anh trong thời gian qua.
Rất nhiều du khách Anh thì đã bày tỏ lòng biết ơn đối với Việt Nam và đồng thời cũng khẳng định là sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Làm tất cả những gì có thể để chống lại virus SARS-CoV-2 và hỗ trợ những người cần giúp đỡ trong thời điểm đầy khó khăn này.

Virus corona là nhiệm vụ hàng đầu của Việt Nam tại thời điểm này. Tôi mong muốn được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bác sĩ và các cơ quan chính phủ Việt Nam.

rất nhiều du khách anh đã bày tỏ lòng biết ơn đối với việt nam và đồng thời cũng khẳng định là sẽ tiếp tục hợp tác chẽ với chính phủ việt nam